Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Thanh Hóa vừa thông tin đến các doanh nghiệp trên địa bàn về hiện tượng mạo nhận là người nhà, là sân sau của lãnh đạo, cán bộ công chức Sở Kế hoạch và Đầu tư để trục lợi.
Theo đó, có nhiều đối tượng mạo nhận là người nhà của lãnh đạo Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Thanh Hóa, đề nghị thu phí để đứng ra giải quyết hồ sơ thủ tục thuộc thẩm quyền của sở hoặc tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh xem xét giải quyết.
Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Thanh Hóa khẳng định, tất cả các hồ sơ thủ tục thuộc thẩm quyền giải quyết của sở hoặc thuộc chức năng tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh đều phải thực hiện theo đúng quy định của pháp luật.
Sở cũng đề nghị các cơ quan, đơn vị, các doanh nghiệp cần cảnh giác về hành vi mạo nhận, lừa đảo để trục lợi bất chính này.